Hôm nay 11 tháng 3, kỷ niệm 69 năm ngày báo Nhân dân ra số báo đầu tiên 11 tháng 3 năm 1951, 11 tháng 3 năm 2000.
Đây là dịp để những người làm báo Đảng tự hào với truyền thống để tiếp bước các thế hệ đi trước.
Vững bước trên chặng đường phát triển mới, tạo nên những dấu ấn mới.
Hòa chung với sự phát triển của xã hội, báo Nhân dân đã và đang đổi mới diện mạo các ấn phẩm.
Theo hướng hiện đại, gần gũi hơn với bạn đọc, đồng thời giữ vững vị thế của một tờ báo.
Đi đầu trong biểu dương cái tốt đẹp và phê phán cái xấu trong xã hội.
Xứng đáng với tên gọi Báo Nhân dân, tờ báo của dân, cho dân và vì dân.
Trong thời đại mà thông tin được khai thác triệt đề trên nhiều khía cạnh bởi sự toàn cầu hóa của mạng xã hội.
Mới thấy báo chí là một mặt trận quyết liệt trong cuộc đấu tranh với cái sai, bảo vệ cái đúng.
Không chỉ nâng cao tính mới, tính chiến đấu trên mặt trận tư tưởng, truyền thông.
Trong tình hình hiện nay mà trên hành trình 69 năm của mình.
Báo Nhân dân luôn vững vàng là một tờ báo của Đảng.
Với những thông tin chuẩn xác, chính thống và có tính định hướng xã hội.
Cái tiếng nói của báo Nhân Dân vẫn là cái tiếng nói người ta đặt niềm tin cậy.
Không biết có phải là nhất không? Thì tôi nghĩ là nhất.
Báo của Đảng, báo chính thống, ngọn cờ tư tưởng.
Thế còn có thể các báo khác có cái điểm này điểm khác nó chưa chuẩn.
Báo Nhân Dân là chuẩn.
Qua kiểm nghiệm.
Thực tiễn kiểm chứng tất cả những thông tin đăng báo Nhân dân đều đúng đắn và chính xác.
Báo Nhân Dân nó thường xuyên phản ánh đường lối chủ trương chính sách chính thống của Đảng.
Và những thông tin chính thống của Đảng trên toàn quốc.
Do đó mà đó là một cái nguồn thông tin mà tôi thấy là cần thiết phải nghiên cứu, phải thu nạp vào mình.
Cái nét nổi bật của báo Nhân Dân chính là sự chính xác.
Kịp thời, độ tin cậy và chuẩn mực.
Báo Nhân dân được xây dựng trên nền móng của những tờ báo cách mạng tiền thân như Thanh niên tranh đấu, Cờ vô sản.
Tại Đại hội Đảng lần thứ hai tháng 2 năm 1951, Đảng ta đã quyết định xuất bản báo Nhân dân.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là người đặt tên cho báo.
Bác mong muốn báo Nhân dân phải là tờ báo của Đảng nhưng phải luôn gắn bó với nhân dân.
Cùng với sự phát triển của nền báo chí nước nhà.
Báo Nhân dân từ tờ báo ra hàng tuần với 4 trang đến tờ báo Nhân dân hàng ngày.
Và đến các ấn phẩm đa dạng phong phú sau này đã khẳng định sự lớn mạnh, vị trí, sự ảnh hưởng của báo Nhân dân.
Không chỉ có các tác phẩm hay trên nhiều thể loại về nội dung.
Mà cách thể hiện đa dạng từ báo viết, báo hình, báo điện tử của báo Nhân dân.
Cũng đã và đang thu hút sự quan tâm của độc giả trong và ngoài nước.
Dưới ngôi nhà 71 Hàng Trống.
Nhiều thế hệ những người làm báo nhân dân đã và đang tiếp tục đóng góp.
Xây dựng tờ báo mỗi ngày một trưởng thành phát triển.
Trải qua gần 70 năm, báo Nhân dân đã trở thành tổ hợp truyền thông đa phương tiện.
Đáp ứng nhiệm vụ của báo Đảng trong thời đại mới.
Gần 70 năm qua, kế thừa truyền thống tự hào của báo Đảng.
Đội ngũ những người làm báo nhân dân vẫn đang tiếp tục chặng đường mới của mình.
Với nhiều hoạch định mới, với mong muốn mãi là lá cờ đầu của báo chí cách mạng.
Là bạn đồng hành tin cậy.